Tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với công ty MIG và Rilam Dubai.
đã tổ chức diễn đàn thương mại việt nam trung đông hai nghìn mười tám
Hơn 150 đại biểu đại diện các bộ ngành, các hiệp hội, các tập đoàn và doanh nghiệp của các nước đã đến tham dự diễn đàn.
Tại diễn đàn, các tập đoàn và doanh nghiệp hai nước tiến hành xúc tiến thương mại, đầu tư trong nhiều lĩnh vực đặc biệt.
Là nông nghiệp, thủy sản, công nghiệp, năng lượng, viễn thông, xây dựng, vật liệu xây dựng.
Mở ra những cơ hội lớn cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước tìm kiếm các thông tin hoàn cảnh và cụ thể.
Về môi trường đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam, chính sách thúc đẩy thương mại của Việt Nam.
Cũng như các cơ hội kết nối đầu tư giao thương giữa Việt Nam và các nước Tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Thương mại hai chiều Việt Nam các nước tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất được đánh giá là đang có mối quan hệ tốt đẹp.
Và các nước tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là một trong những thị trường xuất khẩu tiềm năng của Việt Nam.
Đến nay, các mặt hàng Việt Nam đã tạo dựng được chỗ đứng tại các thị trường các nước tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Bao gồm điện thoại, thủy sản, dệt may, giày dép, nông sản, thực phẩm, sản phẩm gia dụng.
Bên cạnh đó, Việt Nam nhập từ các nước tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất những sản phẩm chính.
Như thức ăn gia súc và nguyên liệu, khí đốt hóa lỏng, chất dẻo nguyên liệu, đá quý, kim loại quý và các kim loại thường.
Nhân dịp này, công ty MIG và công ty GLAM đã chính thức công bố thành lập và giới thiệu về Trade Hub tại Việt Nam.
T-Hub sẽ là nơi liên kết và kết nối doanh nghiệp với doanh nghiệp thông qua hệ thống chợ trực tuyến và sự kiện giao lưu thương mại.